Sáng ngày 11 tháng 6 tại Bảo tàng Đà Nẵng, Bộ Công an đã tổ chức triển lãm 75 năm Công an Nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Triển lãm trưng bày giới thiệu khoảng 500 ảnh tư liệu, hiện vật gồm 3 phần Bác Hồ với Công an Nhân dân, Công an Nhân dân 75 năm chiến đấu, xây dựng và phát triển, thấm nhuần tư tưởng đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực nhằm tuyên truyền, giáo dục cán bộ, chiến sĩ và nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày 25 tháng 6.